Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc ăn tiền do một phụ nữ cầm đầu.
Theo hồ sơ ban đầu, chiều ngày 18 tháng 8, Cảnh sát hình sự Công an quận kết hợp Công an phường 5 sử dụng đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ bất ngờ ập vào căn nhà của đối tượng Trần Thị Bích Huyền.
Tại số 211/102/9 đường Hoàng Hoa Thám, phường 5, quận Phú Nhuận.
Lúc này bên trong có 9 con bạc, chia làm hai sòng đang tiến hành sát phạt dưới hình thức binh sập sám tính chi ăn tiền.
Tất cả các đối tượng cùng tang vật được đưa về trụ sở công an phường làm việc. Đối tượng Huyền vừa tham gia đánh bạc vừa đứng ra tổ chức thu tiền sâu.